Xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, khiến hai người thiệt mạng và 6 người khác bị thương.
Hôm nay, Trung tâm Kiểm định Chất lượng Công trình Xây dựng Sở Xây dựng tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Đơn vị này đã có báo cáo gửi cơ quan chức năng kết luận việc giám định nguyên nhân của sự cố tai nạn.
Theo đó, nguyên nhân là do các cột chống không đủ khả năng chịu lực do độ mảnh của cột.
Giờ lớn hơn giới hạn cho phép.
Mặt khác, hệ thống chống liên kết và hệ đà bên trên và chống xuống nền đất tạo thành các hệ thanh nối đất song song.
Bởi các liên kết khớp nhưng không được răng chắc chắn đã tạo nên hệ kết cấu biến hình.
Từ đó làm cho cả hệ thống mất ổn định khi chịu tải trọng và gây ra sập đổ hoàn toàn.
Ngoài nguyên nhân trực tiếp đó kết hợp với một số nguyên nhân khác như nền đất bị co ngót do thoát nước.
Làm chuyển vị chân cột chống có lực tác động ngang vào đỉnh cột bê tông cốt thép do dây néo tời vật liệu gây ra.
Đã làm cộng hưởng thêm tải trọng tác động đến hệ thống cột chống và đà giáo.